Bộ Công Thương đã tổ chức chương trình gặp gỡ các đối tác châu Mỹ năm 2015.
Đây là lần đầu tiên Bộ Công Thương tổ chức gặp gỡ những đối tác trực tiếp tham gia.
Phát triển quan hệ hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư giữa Việt Nam và châu Mỹ.
Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải chủ trì buổi lễ.
Cùng dự có gần 200 đại biểu là đại sứ và đại diện cơ quan ngoại giao các nước châu Mỹ.
Trong những năm qua, quan hệ kinh tế, thương mại và đầu tư giữa Việt Nam với các nước châu Mỹ.
Không ngừng được mở rộng và phát triển.
Từ quy mô trao đổi thương mại còn rất khiêm tốn vào những năm 1990.
Cho đến nay, Việt Nam đã có quan hệ thương mại với tất cả 35 quốc gia trong khu vực.
Với tổng kim ngạch thương mại hai chiều năm 2018 đạt hơn 78 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó, xuất nhập khẩu đạt khoảng 58 tỷ usd.

Nhập khẩu đạt 20,32 tỷ đô la, tăng 32.
Để thúc đẩy quan hệ hợp tác kinh tế thương mại và đầu tư với các nước khu vực châu Mỹ.
Việt Nam đã đàm phán và ký kết nhiều hiệp định, thỏa thuận với một số nước trong khu vực.
Đáng chú ý nhất là Hiệp định Thương mại song phương BTA với Hoa Kỳ năm.
2000, Hiệp định Thương mại Tự do với Chile năm 2000.
Hiệp định thương mại với Cuba ngày 9 tháng 11 năm 2018.
Và hiện đang trao đổi khả năng đàm phán hiệp định thương mại tự do với khối thị trường chung Nam Mỹ.
Mercosur. Đặc biệt là Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP với 11 thành viên.
Tuy vậy, Thứ trưởng cũng nêu rõ, cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam và các đối tác châu Mỹ.
Vẫn còn đối mặt với nhiều khó khăn thách thức trong hợp tác làm ăn kinh doanh.
Như khoảng cách địa lý xa xôi, chưa có tuyến vận tải hàng hóa và khách hàng trực tiếp.
Sự khác biệt về ngôn ngữ và việc thiếu thông tin cập nhật về các chính sách thu hút đầu tư nước ngoài.
Ngoài ra cũng cần phải kể đến một số yếu tố khách quan đã và đang gây ra những tác động đa chiều.
Tới trao đổi thương mại giữa Việt Nam với các nước trên thế giới.
Trong đó có thị trường châu Mỹ như là diễn biến phức tạp của thương mại toàn cầu.
Và xu hướng gia tăng của chủ nghĩa bảo hộ tại một số thị trường.
Tất cả những trở ngại và thách thức đó sẽ ảnh hưởng không nhỏ đến việc thúc đẩy trao đổi thương mại.
Việt Nam và khu vực này. Qua đó đòi hỏi nhiều hơn nữa những nỗ lực của chính phủ Việt Nam.
Các cơ quan đại diện ngoại giao và thương mại nước ngoài tại Việt Nam.
Các hiệp hội và cộng đồng doanh nghiệp và toàn thể tất cả các nước trong khu vực châu Mỹ.
Và hôm nay rất nhiều các quý vị đại diện cho quốc gia của mình đã có mặt tại đây.
Hiện quan hệ Việt Nam châu Mỹ đang đứng trước vận hội to lớn.
Cần nắm bắt để có thể phát triển mạnh mẽ và sâu rộng hơn nữa.
Thứ trưởng nhấn mạnh.
Việt Nam mong muốn nâng cao hơn nữa giá trị kim ngạch thương mại và đầu tư với các nước trong khu vực châu Mỹ.
Trong đó tập trung vào các lĩnh vực năng lượng, viễn thông, nông nghiệp kỹ thuật cao và các ngành công nghiệp có giá trị gia tăng cao.